Ngày 24 tháng 11, tỉnh Cao Bằng long trọng tổ chức lễ đón nhận danh hiệu Công viên địa chất toàn cầu UNESCO non nước Cao Bằng.
Công bố di tích lịch sử, địa điểm chiến thắng biên giới 1950, huyện Thạch An là di tích quốc gia đặc biệt gắn với chương trình du lịch qua những miền di sản Việt Bắc.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự và phát biểu tại buổi lễ.
Với các giá trị về cảnh quan, địa chất và văn hóa đa dạng, độc đáo.
Tại kỳ họp lần thứ 204 tại Paris, Pháp ngày 12 tháng 4 năm 2018.
Hội đồng chấp hành UNESCO đã chính thức công nhận công viên địa chất non nước Cao Bằng là công viên địa chất toàn cầu.
Cũng trong buổi lễ này, Đảng bộ và nhân dân các dân tộc tỉnh Cao Bằng vinh dự đón nhận quyết định di tích quốc gia đặc biệt.
Khu di tích lịch sử địa điểm chiến thắng biên giới năm 1950 huyện Thạch An.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ vui mừng khi Cao Bằng được vinh dự nhận danh hiệu Công viên địa chất toàn cầu UNESCO non nước Cao Bằng.
Danh hiệu này góp phần nâng cao hình ảnh đất nước con người Việt Nam với toàn thế giới.
Nói về Cao Bằng, Thủ tướng khẳng định đây là cái nôi của cách mạng Việt Nam.
Chiến dịch biên giới năm 1950 là tiền đề cho quân đội và nhân dân ta đi hết từ thắng lợi này đến thắng lợi khác.
Thủ tướng đề nghị Cao Bằng, các tỉnh vùng Việt Bắc phát huy tinh thần tự lực tự cường, xây dựng quê hương cách mạng ngày càng giàu đẹp, văn minh, đậm đà bản sắc dân tộc, phát huy lợi thế về địa hình địa mạo, cảnh quan, giữ vững các danh hiệu để phát triển du lịch thành công nghiệp mũi nhọn, chiếm tỷ trọng cao trong cơ cấu kinh tế của địa phương.